Chiều nay 22 tháng 11, đến thăm và làm việc với cán bộ nhân viên cụm nhà máy điện năng lượng mặt trời.
Sêrêpốk 1 và Quang Minh tại xã Ia Quê, huyện Buôn Đôn, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương lưu ý.
Tỉnh Đắk Lắk có tiềm năng về nguồn năng lượng tái tạo, nhất là năng lượng gió và điện năng lượng mặt trời.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng cần phải quan tâm đến môi trường, không đừng đánh đổi môi trường với lợi ích kinh tế.
Đồng thời địa phương phải quy hoạch được những vùng sản xuất nông nghiệp kém hiệu quả.
Thì có thể chuyển đổi sang sản xuất năng lượng mặt trời.
Tiếp đến, đồng chí Phạm Minh Chính đã đến thăm Hợp tác xã Nông nghiệp Du lịch Serepok.
Và tặng quà gia đình chính sách tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.